Liên quan đến vụ việc hai hành khách đánh nữ nhân viên hàng không tại sân bay Nội Bài.
Cục Hàng không Việt Nam đã có quyết định cấm vận chuyển bằng đường hàng không đối với hai hành khách trên.
Theo đó thì sẽ cấm vận chuyển đi lại bằng đường hàng không 12 tháng đối với hành khách Trần Dương Tùng.
Cấm vận chuyển hàng không 6 tháng đối với ông Đào Vịnh Thuấn.
Hôm nay, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về vụ việc trên.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.
Và báo cáo kết quả lên Thủ tướng trong tháng 10 này.